Những ngày giáp Tết, sân bay Tân Sơn Nhất trở nên đông đúc, nhộn nhịp, hành khách chen chúc nhau làm thủ tục lên máy bay.
Khiến nhiều người mệt mỏi nằm vật vờ tại sảnh chờ nhà ga quốc nội.
Vào chiều tối ngày 23 tháng 1, ga quốc nội cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất, thành phố Hồ Chí Minh.
Đông nghịch vì hàng nghìn người tranh thủ ngày cuối tuần về quê đón Tết sớm.
Theo quy định của sân bay, tất cả hành khách khi đến sân bay phải khai báo y tế và xuất trình chứng nhận.
Tiêm hai mũi vaccine hoặc giấy xác nhận là F khỏi bệnh trong 180 ngày.
Giờ chiều ngày 23 tháng 1, khu vực sảnh D ga quốc nội chật kín người, hàng nghìn người tay xách nách mang.
Lĩnh kỉnh hành lý chờ làm thủ tục qua cửa an ninh để lên máy bay.
Do lượng khách ở sân bay quá đông, nhiều người dân vẫn tự đảm bảo an toàn cho bản thân và mọi người xung quanh.
Bằng cách mặc đồ bảo hộ để lên máy bay.
Nhiều hành khách có mặt ở sân bay từ sớm vì tâm lý sợ trễ.
Chuyến do đông khách, tranh thủ chợp mắt, chờ tới giờ lên máy bay.
Khánh Linh quê Gia Lai chờ đợi khá lâu nhưng chưa tới lượt làm thủ tục.
Linh cho biết năm nay xin nghỉ sớm để về quê đón Tết cùng gia đình sau nhiều tháng bám trụ.
Tại tp hcm vì dịch Covid 19.
Gần một năm nay chưa về quê do dịch Covid-19 nên em xin về sớm để sum họp với ba mẹ mấy ngày Tết, Linh chia sẻ.
Giờ cùng ngày, nhiều khu vực ở ga quốc nội.
Sân bay Tân Sơn Nhất vẫn đông đúc, hàng nghìn người vẫn xếp hàng dài.
Chờ làm thủ tục sớm để về quê đón Tết.
Không chỉ các phương tiện vận tải hàng không chật ních người.
Mà từ nhiều tỉnh thành không yêu cầu cách ly người về từ thành phố Hồ Chí Minh.
Nhiều người lỉnh kỉnh đồ đạc đổ ra bến xe miền Đông, quận Bình Thạnh, mua vé về quê đón Tết.
Chiều tối ngày 23 tháng 1, tức là ngày 21 tháng Chạp.
Tại bến xe miền Đông, quận Bình Thạnh, rất đông hành khách đã đổ về đây về quê đón Tết sớm cùng gia đình.
Lượng khách tăng tại bến xe một phần do nhiều tỉnh thành đã có thông báo không yêu cầu cách ly tại nhà.
Khi người dân từ tp hcm về quê.
Hầu hết hành khách về quê sớm đều ở các tỉnh miền Trung và Tây Nguyên như Khánh Hòa, Phú Yên, Quảng Ngãi, Gia Lai.
Hành khách tới bến dễ dàng mua được vé đi ngay bởi lượng vé Tết năm nay còn rất nhiều.
Anh Bình cho biết, trước đó vì không rõ quy định cách ly người dân từ thành phố Hồ Chí Minh.
Trở về quê nên không dám mua vé xe Tết.
Hôm qua nghe người nhà báo tin là người dân từ thành phố Hồ Chí Minh không bị cách ly tại nhà.
Nên gia đình tôi ra bến xe mua vé về quê ngay.
Năm nay ít người đi nên vé còn nhiều, không khan vé như mọi năm.
Hành khách ngồi chật kín các quán nước trong bến xe miền Đông, chờ tới giờ lên xe về quê sum họp cùng gia đình.
Bà Nguyễn Thị Lành, quê Khánh Hòa cho biết, trước khi ra bến xe đã xét nghiệm nhanh covid mười chín.
Để đảm bảo an toàn cho những người đi cùng, cũng như là yên tâm hơn khi về quê.
Tuy nhiên, địa phương không yêu cầu, nhưng trước khi ra bến tôi vẫn đã test nhanh COVID-19 cho yên tâm.
Ông Đỗ Phú Đạt, Phó Giám đốc Bến xe miền Đông cho biết, lượng khách tăng dần trong những ngày vừa qua.
Do nhiều địa phương không còn yêu cầu cách ly người từ nơi khác về.
Trung bình lượt xe xuất bến trong vài ngày gần đây khoảng 500 xe một ngày.
Trong ngày 21 tháng 1, lượng khách qua bến đạt 5.716 khách.
Ngày 22 tháng 1, lượng khách tăng lên 8.636 khách.
Dự báo trong hôm nay, lượng khách tăng lên gần 10.000 lượt khách.
Tuy lượng hành khách có tăng so với những ngày trước, nhưng vẫn chỉ đạt khoảng 50% so với cùng kỳ năm ngoái.
Các doanh nghiệp tại bến xe miền Đông đã bán ra hơn 50 vé trên tổng số.
Chỗ trong dịp Tết, đạt 51.
Lượng vé bán ra chỉ bằng khoảng một ngày cao điểm dịp Tết các năm chưa có dịch.
Đến nay vẫn còn 4 tỉnh chưa mở lại xe khách với bến xe miền Đông.
Gồm Lào Cai, Hưng Yên, Quảng Nam và Bình Phước.
Lãnh đạo bến xe miền Đông khẳng định đáp ứng đầy đủ các yêu cầu.
Phòng chống dịch và đảm bảo đủ phương tiện phục vụ khách.
Do đó người dân an tâm đến bến xe mua vé để về quê an toàn.
Sau một năm dịch bệnh khốc liệt, ai cũng mong mỏi trở về quê sớm để đón Tết bên người thân.
Vào sáng ngày 22 tháng 1, sân bay Tân Sơn Nhất đã ghi nhận số lượng hành khách khá đông.
Đa phần là những người dân từ các tỉnh phía Bắc.
Chị Vân quê ở Bắc Giang cho biết, năm nay cả gia đình chị muốn về quê ăn Tết.
Để được sum vầy bên cha mẹ, anh chị em, để hưởng không khí Tết ở quê nhà.
Cả năm vừa rồi dịch bệnh hoành hành nên tôi không thể về quê thăm cha mẹ già.
Đây là dịp thích hợp để mình đưa các con về quê, mình đặt vé từ tháng 12 nên khá rẻ.
Còn anh Tú ở Hà Nội cho hay, như mọi năm anh đặt vé khứ hồi thì giá cũng phải trên 7 triệu đồng.
Cho chiều từ thành phố Hồ Chí Minh đi Hà Nội và ngược lại, nhưng năm nay do đặt sớm nên giá vé chỉ khoảng 5 triệu đồng.
Theo ghi nhận, nhóm đường bay từ thành phố Hồ Chí Minh đến Đà Nẵng, Chu Lai, Hải Phòng, Quy Nhơn, Huế.
Của một số hãng hiện đã hết chỗ.
Đường thành phố Hồ Chí Minh Hà Nội cũng gần kín, nhiều khách bay đã đặt giữ chỗ trước cả tháng trời.
Ngoài các đường bay đưa khách về quê, một số đường bay du lịch nội địa hot dịp Tết.
Nguyên đán kết nối đến Phú Quốc, Nha Trang, Quy Nhơn, Đà Lạt, đặc biệt là đường Hà Nội Phú Quốc.
Lượng khách đặt chỗ hiện nay đã gần kín, chỉ còn lại một số hạng vé ở hạng cao cấp hơn.
Với giá bán từ khoảng 2 triệu đồng trở lên, chưa bao gồm phí thuế.
Điều này đã phản ánh nhu cầu du lịch trong kỳ nghỉ Tết ở mức cao sau thời gian dài bị ảnh hưởng do dịch bệnh.
Để phục vụ tốt nhất lượng hành khách tăng đột biến trong những ngày cận Tết.
Hãng bay đang nhanh chóng tăng cường công tác phục vụ hành khách dịp cao điểm.
Trong khi các sân bay đông đúc thì không khí tại ga tàu, bến xe lại ảm đạm hơn mọi năm.
Tại các bến xe ở Hà Nội, mặc dù đã dự phòng xe tăng cường.
Nhưng theo dự báo, lượng khách đi lại cao điểm Tết sẽ giảm so với năm trước.
Đối với đường sắt, theo đại diện công ty cổ phần vận tải đường sắt Sài Gòn tại Hà Nội.
Dù đã lập 5 đôi tàu Bắc Nam phục vụ cho người dân lúc cao điểm Tết.
Nhưng đến nay số lượng đơn vị bán vé ra mới chỉ đạt 30% so với cùng kỳ năm ngoái.
Nguyên nhân một phần là do người dân từ các tỉnh phía Nam đã về quê trong đợt dịch trước đây.
Mặt khác, do diễn biến dịch bệnh phức tạp nên nhiều người hạn chế đi lại.
Dẫn tới lượng khách mua vé tàu Tết thấp hơn nhiều so với mọi năm.
Về hoạt động vận tải hành khách đường bộ tại tp hcm.
Ông Đỗ Ngọc Hải, trưởng phòng quản lý vận tải Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm cho biết.
Dự báo ngày cao điểm Tết Nhâm Dần 2022 có khoảng 60.000 hành khách.
So với những năm không có dịch đạt 130 hành khách.
Ngoài ra, đến nay 10 tỉnh thành vẫn chưa thể liên kết vận tải hành khách với thành phố Hồ Chí Minh.
Một số tỉnh thành có quy định cách ly người về.
Do đó, dự báo sản lượng hành khách năm nay chỉ đạt 50% so với năm ngoái.
Đường sắt đạt 30% và hàng không cũng chỉ đạt khoảng 80.
Phát biểu tại chương trình Tết Sum Vầy Xuân Bình An sáng 22 tháng 1.
Bí thư Thành ủy Hà Nội Đinh Tiến Dũng nhấn mạnh.
Chương trình này thể hiện sự quan tâm, động viên kịp thời để đoàn viên lao động được vui Tết đón xuân.
Đồng thời lan tỏa thông điệp đoàn kết, sẻ chia, không để ai bị bỏ lại phía sau.
Ông Đinh Tiến Dũng nêu rõ, phương châm là không để đoàn viên công nhân lao động không có Tết.
Ở đâu có công nhân lao động gặp khó, ở đó có tổ chức công đoàn.
Theo Chủ tịch Liên đoàn thành phố Hà Nội Nguyễn Phi Thượng, năm 2000.
Nhiều nhà máy xí nghiệp phải đóng cửa dừng hoạt động, hàng chục nghìn công nhân phải ngừng việc.
Mất việc làm, mất thu nhập.
Chính trong khó khăn vất vả, những chuyến xe buýt siêu thị không đồng cùng với hàng chục nghìn túi an sinh công đoàn hàng ngày.
Đến với đoàn viên, người lao động khó khăn ở các doanh nghiệp, khu công nghiệp.
Dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022, các cấp công đoàn thành phố ưu tiên dành nguồn lực trên 200 tỷ đồng.
Để hỗ trợ đoàn viên lao động.
Thông qua chương trình Tết Sum Vầy, hỗ trợ vé xe về quê.
Tại chương trình vào sáng ngày 22 tháng 1, Bí thư Thành ủy Hà Nội Đinh Tiến Dũng đã trao tặng 10.000 suất quà.
Trị giá 5 tỷ đồng hỗ trợ 10.000 công nhân viên chức.
Công đoàn Hà Nội cũng trao hỗ trợ xây dựng 50 mái ấm công đoàn, mỗi nhà xây mới 40 triệu đồng.
Sửa chữa 30 triệu đồng cho 50 gia đình đoàn viên lao động có hoàn cảnh khó khăn.
Tết Nhâm Dần 2022, Công đoàn Hà Nội quyết định trích trên 71,3 tỷ đồng.
Hỗ trợ, tặng quà cho đoàn viên lao động khó khăn trên địa bàn.
Hỗ trợ vé xe cho 1.200 công nhân khu công nghiệp và chế xuất về quê đón Tết.
Những ngày tới, trên 2.000 chuyến xe sẽ đưa người lao động khó khăn, nữ công nhân mang thai.
Nuôi con nhỏ về các tỉnh Hà Tĩnh, Nghệ An, Thanh Hóa và một số tỉnh phía Bắc đón Tết với gia đình.
Với những món quà thiết thực từ Liên đoàn Lao động và Công đoàn Hà Nội.
Chúng tôi mong rằng các đoàn viên và công nhân lao động có thể an tâm công tác.
Giữ gìn sức khỏe và có một dịp Tết đoàn viên thật nhiều hạnh phúc.